Thưa quý vị, thông tin từ Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, thành phố Long Khánh, Đồng Nai cho biết.
Bệnh viện đã tiếp nhận và đang điều trị cho khoảng 70 bệnh nhân nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang tiếp tục được điều tra và làm rõ.
Theo báo cáo nhanh của bệnh viện này, các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nôn, tiêu chảy, sốt, đau bụng.
Qua thăm khám ban đầu, tất cả bệnh nhân ăn bánh mì thịt tại cơ sở bánh mì B, phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh.
Từ 15 h đến 19 h ngày 30 tháng 4.
Sau khi ăn, các bệnh nhân xuất hiện những biểu hiện như trên.
Trong đó, nhiều người tự mua thuốc uống tại nhà nhưng không khỏi nên nhập viện chữa trị vào sáng ngày một tháng năm.
Sau khi thăm khám, xét nghiệm, bác sĩ chẩn đoán các bệnh nhân đều bị nhiễm trùng đường ruột và được xử trí kịp thời.
Hiện tại, tất cả các trường hợp trên có sức khỏe ổn định, không có diễn tiến nặng thêm.
Ngay sau khi ghi nhận tình trạng trên, cơ quan chức năng thành phố Long Khánh đã tiến hành kiểm tra cơ sở bánh mì B.
Theo đó, cơ sở không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Do đó, đoàn yêu cầu cơ sở tạm ngưng bán bánh mì cho đến khi có kết luận của cơ quan chức năng, phối hợp với cơ quan chức năng tìm nguyên nhân vụ việc.
Thời gian gần đây đã có không ít những vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra khiến cho dư luận hoang mang.
Mới đây nhất là vụ ngộ độc bánh mì ở Sóc Trăng khiến cho nhiều người nhập viện sau khi thưởng thức món ăn phổ biến này.
Trưa 26 tháng 1, Chi cục trưởng Chi cục.
An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Sóc Trăng xác nhận, trên địa bàn phường 1, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa xảy ra vụ nghi ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì.
Trước đó vào lúc 16 giờ ngày 25 tháng 1, Sở Y tế Sóc Trăng tiếp nhận thông tin một số ca nghi ngờ ngộ độc thực phẩm trên địa bàn thành phố.
Sau khi ăn bánh mì mua tại cơ sở đường Hai Bà Trưng, phường 1, thành phố Sóc Trăng, có nhiều người phải nhập viện.
Sau đó đơn vị này nhanh chóng phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Sóc Trăng tổ chức đội điều tra tại 5 bệnh viện trên địa bàn.
Sở Y tế đã chỉ đạo Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm phối hợp với Trung tâm Y tế thành phố Sóc Trăng xác minh vụ việc theo quy định.
Vào ngày 25 tháng 1, Trung tâm Y tế thành phố Sóc Trăng xác định có hơn 30 ca nhập viện cấp cứu và điều trị.
Các bệnh nhân cho biết chiều ngày 24 tháng 1, họ có mua bánh mì tại một tiệm nổi tiếng trên đường Hai Bà Trưng thuộc phường 1, thành phố Sóc Trăng.
Sau khi ăn bánh mì có pate, chả lụa, chả bông, dưa leo, tới khuya cùng ngày thì bị đau bụng, tiêu chảy phải nhập viện.
Đoàn kiểm tra liên ngành về an toàn thực phẩm đã kiểm tra tại hai cơ sở gồm tại điểm kinh doanh bánh mì Thu Hà, địa chỉ số 2 đường Hai Bà Trưng, khóm 1, phường 1, thành phố Sóc Trăng.
Và lấy mẫu hai sản phẩm gồm pate gan và thịt nguội để kiểm nghiệm, đồng thời xét nghiệm test nhanh một mẫu chả lụa chưa phát hiện hàn the trong sản phẩm.
Còn tại cơ sở của hộ kinh doanh Thái Thị Thu Hà, địa chỉ số 22 Nguyễn Văn Hữu, khóm 3, phường 1, thành phố Sóc Trăng.
Đoàn kiểm tra phát hiện có một sản phẩm chà bông thịt heo chưa xuất trình được hồ sơ tự công bố sản phẩm.
Đoàn đã niêm phong 95 kg sản phẩm chà bông thịt heo, đồng thời lấy mẫu để kiểm nghiệm.
Nhận định ban đầu của Sở Y tế Sóc Trăng, tất cả bệnh nhân nhập viện cấp cứu, điều trị đều có ăn bánh mì mua từ cơ sở Thu Hà, nên khả năng đây chính là nguyên nhân gây ngộ độc hàng loạt.
Trong ngày 25 tháng 1, bệnh viện đã tiếp nhận nhiều ca nghi ngộ độc thực phẩm.
Sau khi điều trị, sức khỏe ổn định, nhiều người được xuất viện.
Đến trưa ngày 26 tháng 1, bệnh viện tiếp tục tiếp nhận nhiều ca nghi ngộ độc thực phẩm.
Do số lượng bệnh nhân đông, bệnh viện phải kê thêm giường.
Theo số liệu ghi nhận đến 15 h ngày 26 tháng 1, số ca nhập viện tiếp tục gia tăng.
Riêng tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh có thêm 14 ca nhập viện, nâng tổng số ca trong vụ ngộ độc là 49 ca.
Hiện tất cả bệnh nhân nhập viện sức khỏe đã ổn định.
Bác sĩ Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế Sóc Trăng cho biết.
Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tiếp tục thực hiện quy trình điều tra, xử lý vụ ngộ độc, hướng dẫn Trung tâm Y tế thành phố xử lý trường hợp này.
Và kiểm tra cơ sở sản xuất theo thẩm quyền quản lý.
Bác sĩ Dũng chia sẻ.
Chúng tôi cũng thông báo tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh.
Thống kê báo cáo số lượng bệnh nhân có các triệu chứng ngộ độc sau khi ăn bánh mì mua tại cơ sở bánh mì nêu trên.
Đồng thời tập trung nguồn lực cấp cứu, điều trị những trường hợp ngộ độc đang điều trị tại bệnh viện.
Sở Y tế tiếp tục theo dõi chỉ đạo về diễn tiến và kết quả xử lý sau khi có kết quả kiểm nghiệm mẫu thực phẩm.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, chủ tiệm bánh mì nói trên cho hay.
Toàn bộ thực phẩm tại cửa hàng mua đều có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Trong khi chờ cơ quan chức năng có kết luận đã tạm thời ngưng bán.
Để ngăn ngừa, Trung tâm Y tế thành phố Sóc Trăng kiến nghị đoàn kiểm tra liên ngành.
Tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở sản xuất và địa điểm kinh doanh.
Tăng cường tuyên truyền, khuyến cáo người dân lựa chọn thực phẩm đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị, trước đó không lâu cũng đã có một vụ ngộ độc liên quan đến bánh mì diễn ra ở Quảng Nam.
Được biết cũng đã có nhiều người mắc phải các biểu hiện ngộ độc.
Sau khi ăn tại cơ sở bánh mì Phượng có tiếng lâu đời.
Ngay sau đó, các cơ quan chức năng cũng đã vào cuộc và xử lý vụ việc.
Bên cạnh đó, cũng có không ít khách hàng đã khởi kiện tiệm bánh mì này.
Cụ thể liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm khiến nhiều người nhập viện.
Sau khi ăn bánh mì Phượng cơ sở thành phố Hội An.
Vào sáng ngày 18 tháng 12, lãnh đạo Tòa án Nhân dân thành phố Hội An.
Cho biết đang thụ lý đơn khởi kiện của nhóm 4 khách hàng Hà Nội.
Là khách du lịch tới Hội An mua bánh mì ở tiệm bánh mì Phượng.
Rồi bị ngộ độc vào hồi tháng 9.
Ngoài ra, một nhóm khách quốc tịch Trung Quốc.
Cũng đã ủy quyền cho luật sư xúc tiến các thủ tục khởi kiện chủ tiệm bánh mì Phượng.
Ra Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Theo một thẩm phán Tòa án Nhân dân thành phố Hội An trước đó.
Cũng có nhóm khách hàng trong nước khởi kiện chủ tiệm bánh mì Phượng ra tòa dân sự Hội An.
Tuy nhiên, vụ việc sau đó được hòa giải thành công.
Nhóm khách này yêu cầu đền bù các chi phí với tổng số tiền hơn 19 triệu đồng.
Sau quá trình trao đổi giữa hai bên.
Số tiền được giảm xuống còn 10 triệu đồng.
Và vụ việc được khép lại.
Riêng hồ sơ khởi kiện của nhóm 4 khách hàng ở Hà Nội.
Vẫn còn nằm tại Tòa án Nhân dân thành phố Hội An.
Theo lãnh đạo Tòa án Nhân dân thành phố Hội An.
Nhóm nguyên đơn gồm có 4 người cùng một gia đình.
Khởi kiện yêu cầu chủ tiệm bánh mì Phượng đền bù thiệt hại cho mỗi người.
Trên 100 triệu đồng.
Gồm chi phí nằm viện, vé máy bay, tiền khách sạn.
Lãnh đạo Tòa án Nhân dân tp Hội An chia sẻ.
Chúng tôi để khách hàng và chủ quán bánh mì Phượng liên lạc, thương lượng với nhau.
Nhưng tới nay vẫn chưa thống nhất được khoản tiền đền bù.
Do lượng khách hàng bị ngộ độc quá nhiều, gần 150 người.
Lại điều trị ở nhiều bệnh viện khác nhau.
Nên có thể lúc xảy ra vụ ngộ độc.
Việc liên lạc hỏi thăm người bị ngộ độc không được đầy đủ.
Một số khách hàng ban đầu khởi kiện.
Nhưng sau đó sẵn sàng chia sẻ với chủ tiệm bánh mì Phượng.
Nhận khoản tiền đền bù hợp lý để rút đơn khép lại vụ việc.
Thẩm phán Tòa án Nhân dân tp Hội An cho biết.
Chỉ nhóm khách Hà Nội hiện vẫn còn đơn.
Nếu hai bên không tự giải quyết được.
Tòa sẽ căn cứ theo luật để phân xử.
Cũng theo vị này, toàn bộ khách hàng khởi kiện đều là khách du lịch.
Từ các nơi khác đến.
Những người bị ngộ độc do ăn bánh mì Phượng sinh sống ở Hội An.
Đều chấp nhận với cách giải quyết của chủ tiệm.
Trước đó vào chiều 12 tháng 9, Trung tâm Y tế thành phố Hội An nhận thông tin 5 người trong một gia.
Sau khi ăn bánh mì Phượng.
Sau đó, số lượng bệnh nhân có biểu hiện ngộ độc tăng nhanh.
Thời gian ăn bánh mì của các bệnh nhân giải rác từ 8 giờ.
Ngày 11 tháng 9 đến 20 giờ cùng ngày.
Khoảng cách giữa thời gian xuất hiện triệu chứng.
Và thời gian ăn ít nhất là 2 giờ.
Nhiều nhất là 16 giờ.
Thời gian ủ bệnh từ 2 đến 16 giờ.
Hầu hết các bệnh nhân đều có triệu chứng nôn mửa.
Đau bụng, sốt cao, đi tiêu lỏng nhiều lần và kéo dài.
Ngay sau khi tiếp nhận sự việc.
Các cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra sự việc.
Ngày 27 tháng 9.
Theo Chánh thanh tra Sở Y tế Quảng Nam cho biết.
Cơ quan chức năng đã làm việc với chủ cơ sở bánh mì Phượng.
Địa chỉ 2B Phan Châu Trinh, thành phố Hội An.
Thông báo kết luận vụ ngộ độc.
Các hành vi vi phạm và hình thức xử phạt.
Trước đó, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm, thanh tra Sở Y tế.
Đã làm việc với chủ cơ sở bánh mì Phượng.
Về kết quả kiểm tra xác minh ngộ độc.
Để hoàn chỉnh hồ sơ xử lý vi phạm.
Kết quả kiểm nghiệm mẫu liên quan đến vụ ngộ độc.
Thực phẩm bánh mì Phượng của Viện Pasteur Nha Trang.
Có 7 trên 12 mẫu dương tính với khuẩn Bacillus cereus.
Sinh độc tố và Salmonella spp.
Hai loại vi khuẩn nguy hiểm này được phát hiện trong chả heo.
Thịt heo xíu, xíu mại, rau răm, xà lách, hành, dưa leo.
Và đây chính là nguyên nhân làm 313 người bị ngộ độc thực phẩm.
Vào ngày 11 tháng 9 vừa qua.
Trong đó 103 người nước ngoài.
Số người nhập viện cấp cứu tại các cơ sở y tế.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Là 273 người.
Có 40 người điều trị tại nhà và khai báo qua điện thoại.
Theo Chánh thanh tra Sở Y tế cho hay.
Qua kiểm tra, cơ sở bánh mì Phượng đã có 5 hành vi vi phạm.
Về quy định trong vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong đó hành vi nghiêm trọng nhất là chế biến thực phẩm.
Gây ngộ độc cho hơn 5 người.
Mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
theo quy định nghị định một trăm mười
Quy định xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm.
Tổng mức phạt tiền cơ sở bánh mì Phượng là 96 triệu đồng.
Đồng thời rút giấy chứng.
Nhận vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đình chỉ toàn bộ hoạt động sản xuất, chế biến, kinh doanh.
Cung cấp thực phẩm của cơ sở này.
Từ 3 tháng đến 5 tháng.
Và đây chắc chắn sẽ là một bài học.
Và là lời cảnh tỉnh cho chủ cửa hàng bánh mì.
Có tiếng trong công tác đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trước khi đưa tới tay khách hàng.
Chỉ vì một sơ suất nhỏ thôi.
Sẽ dễ dẫn tới những ảnh hưởng và hậu quả nghiêm trọng.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc.
Sẽ được chúng tôi cập nhật trong các video.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.